Thưa quý vị, vào ngày 17 tháng 4, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thông qua quyết định 512.
Về việc cập nhật kế hoạch triển khai thực hiện chiến lược phát triển lĩnh vực phát thanh truyền hình.
và thông tin điện tử giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Theo đó, thì từ tháng 10 năm 2023, nghệ sĩ và người có tầm ảnh hưởng.
Vi phạm pháp luật, trái thuần phong mỹ tục, gây ảnh hưởng không tốt đến xã hội.
Sẽ bị hạn chế các hoạt động phát sóng, biểu diễn, quảng cáo.
Vâng, có thể thấy rằng quyết định này được đưa ra trong thời điểm.
Mà có rất là nhiều nghệ sĩ người nổi tiếng tại nước ta có hành vi vi phạm.
Trong hoạt động biểu diễn, có những phát ngôn gây sốc trên mạng xã hội.
Gây ảnh hưởng không tốt tới xã hội, đặc biệt là giới trẻ.
Thông tin này ngay lập tức đã nhận được sự đồng tình của cư dân mạng.
Chúng ta cần phải có những cái giải pháp mà tác động thẳng vào nhận thức và vào đạo đức của họ.
Và chúng ta ở đây ấy, nên có một cái lớp bảo vệ nữa.
Đó là cái việc là chúng ta có những cái cấm sóng hay là ngừng cho họ biểu diễn.
Trong một thời gian thậm chí là dài lâu hơn.
Đồng quan điểm với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Cư dân mạng cho rằng biện pháp cấm sóng, cấm mạng, cấm diễn.
Đối với nghệ sĩ vi phạm pháp luật, lệch chuẩn đạo đức là thật sự cần thiết.
Bởi thực tế, thời gian qua đã có không ít những nghệ sĩ, người nổi tiếng.
Có hành vi vi phạm trong hoạt động biểu diễn, phát ngôn trên mạng xã hội.
Hay lùm xùm đời tư, việc cấm sóng sẽ góp phần làm lành mạnh không gian mạng.
Hạn chế ảnh hưởng tiêu cực đến xã hội.
Tôi đồng tình với quy định này, nghệ sĩ hư sẽ có thể làm hư cả thế hệ.
Thực tế vẫn tồn tại những đối tượng cố tình gây sự chú ý bằng scandal.
Mắc sai phạm có hệ thống, lặp lại nhiều lần gây bức xúc dư luận.
Tôi tin việc cấm sóng, cấm biểu diễn sẽ hạn chế mạnh tình trạng này.
Nghệ sĩ luôn là tâm điểm của công chúng.
Chỉ một hành động, cử chỉ sai lệch đều ảnh hưởng đến công chúng, xã hội.
Chúng tôi không chấp nhận người làm văn hóa, nghệ thuật.
Mà lại có những hành xử, phát ngôn thiếu chuẩn mực, thiếu văn hóa.
Với nghệ sĩ, được biểu diễn, được xuất hiện trước công chúng là điều cực kỳ quan trọng.
Việc áp dụng các hình thức cấm xuất hiện trên truyền hình.
Trên các nền tảng xã hội và cấm biểu diễn trực tiếp là điều không ai mong muốn.
Nhưng cần phải làm để xây dựng một không gian văn hóa lành mạnh hơn.
Cộng đồng mạng cho rằng nếu không có biện pháp mạnh.
Thì thời gian tới sẽ tiếp tục xuất hiện nhiều MV video ca nhạc cổ suý tự tử.
Hay đánh nhau, chửi nhau, ảnh hưởng tiêu cực đến giới trẻ.
Việc cấm sóng cũng là một biện pháp để thanh lọc môi trường giải trí.
Ngăn chặn tình trạng người nổi tiếng đưa tin sai sự thật.
Quảng cáo tiền ảo, bói toán, mê tín, thổi phồng công dụng của thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe.
Quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật đã được ban hành.
Nhưng không hiệu quả vì không có chế tài xử lý.
Việc triển khai quy trình xử lý cấm sóng sẽ giúp các nghệ sĩ có ý thức hơn.
Trong việc giữ gìn hình ảnh với cương vị là người của công chúng.
Tôi thấy mức phạt với hành vi vi phạm liên quan việc đưa tin sai sự thật.
Hiện còn quá nhẹ nên nhiều người không sợ.
Cấm sóng, cấm biểu diễn với trường hợp sai phạm nhiều lần.
Là cần thiết.
Cái này nên áp dụng sớm.
Ở nước ngoài chỉ cần một scandal xíu thôi là coi như mất sự nghiệp.
Vì biết mình còn hiền, chóng quên.
Quy định này rất cần thiết nhưng cũng đáng buồn cho giới nghệ sĩ.
Bởi khi mà đã phải dùng đến luật pháp thì có nghĩa là ý thức của nghệ sĩ hiện nay không cao.
Ngay khi Bộ Thông tin và Truyền thông thông qua quyết định cấm sóng.
Khi nghệ sĩ vi phạm, nhiều nghệ sĩ đã lên tiếng đồng tình, ủng hộ.
Tuy nhiên, điều khiến mọi người băn khoăn lúc này là nhiều tiêu chí xử phạt hiện chưa rõ.
Sẽ khó khả thi khi áp dụng thực tế.
Quy định yêu cầu cấm sóng khi trái thuần phong mỹ tục.
Tôi nghĩ chúng ta cần phải rõ ràng vấn đề này, bởi đây là một khái niệm rất chung.
Tôi mong trong tương lai, những quy định này sẽ được cụ thể trong luật.
Để cùng hướng tới một nền văn hóa lành mạnh, tích cực và chuyên nghiệp hơn.
các nghệ sĩ đã đặt ra một quy định để cấm sóng khi nghệ sĩ vi phạm
Càng cụ thể sẽ càng dễ xử lý bởi không thể bất cứ sai phạm nào của nghệ sĩ.
KOL cũng đều buộc hạn chế phát sóng, biểu diễn và quảng cáo.
Còn trường hợp vi phạm nghiêm trọng có tính chất lặp đi lặp lại.
Dù đã được cảnh báo nhắc nhở thì cần phải có những biện pháp mạnh mẽ, kiên quyết.
Bộ Thông tin Truyền thông cho biết, trước mắt do chưa có quy định pháp luật.
Nên sẽ sử dụng phương thức khuyến nghị hạn chế phát sóng.
Đưa tin, biểu diễn đối với đối tượng vi phạm để có một nền văn hóa.
Nghệ thuật lành mạnh, tránh chiêu trò.
Cư dân mạng đều đồng tình với quy định này.
Còn bạn, bạn nghĩ sao về việc cấm sóng khi nghệ sĩ vi phạm?
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage truyền hình Công an Nhân dân.